Hà Nội được biết đến là một xã thuần nông nghèo, 94% người dân chỉ sống dựa vào đồng ruộng, không nghề phụ, không kinh doanh dịch vụ cũng như không có bất kỳ các nhà máy, xí nghiệp gì hoạt động trên địa bàn.
Trong số 3.126 hộ dân thì có 411 hộ nghèo, 67 hộ cận nghèo. Nhưng thời gian gần đây, xã Đồng Thái lại được biết đến là con nợ khổng lồ với số tiền lên đến 38 tỷ đồng.
Trong cái khoản nợ đối với xây dựng nông thôn mới.
Thì chúng tôi có khoảng 10 tỷ là vốn của cân đối của xã và nhân dân đóng góp, nếu trả được cái khoản này thì cũng có 10 tỷ.
Thế và từ năm ngoái thì cuối năm 2015 đến nay thì ngân sách xã, ngân sách huyện và thành phố cũng cân đối trang trải trả nợ cho các cái công trình giao thông thủy lợi nội đồng là được hơn 6 tỷ.
thế vậy hiện nay chúng tôi cái số nợ của chúng tôi không đáng kể
Thôn Tăng Cấu, xã Đồng Thái được triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2012 đến nay, mương nước này là một trong bốn khoản mục ghi nợ trong biên bản chuyển giao giữa hai vị chủ tịch mới và cũ vào đầu tháng 7 năm 2015.
Trong đó xây dựng cơ bản là 33,8 trên 38 tỷ đồng.
Năm 2013 thực hiện công tác dồn điền đổi thửa thì chúng ta đã trong thôn Đông Cầu chúng tôi ấy, là nói chung và các cái thôn khác như Chi Lai, Đồng Bảng tôi không nói.
Thế nhưng mà tất cả các thôn khác đều thực hiện công tác dồn điền đổi thửa.
Và thực hiện đào đắp đường mương giao thông nội đồng thì cơ bản đã đạt được trên 80.
Và cái kinh phí này thì từ ở thành phố hoặc ở huyện thì chưa rót về.
Thì chính vì vậy mà tạo thành cái nợ đọng cho ủy ban.
Đây là một trong hai tuyến đường bê tông liên thôn đang thi công chưa được ghi vốn nên được ghi vào khoản nợ trong biên bản bàn giao.
Do đó kinh phí xây dựng sẽ là gánh nặng trên vai người dân nghèo nơi đây.
Bản thân nhà tôi đây nhá, tôi đã mất một sào, gần một sào, một ruộng 1 sào 3.
Mà tôi cắt mất già nửa để làm đường từ năm 2013.
Một ruộng của tôi 1 sào 1 thước, tôi đã mất 2 thước để làm đường rồi.
Mà đến bây giờ thôn vẫn chưa giải phóng được.
Vẫn chưa dồn điền đổi thửa được, tôi rất là thua thiệt.
Bây giờ mình phải gánh.
Thế nhưng bây giờ thì nhân dân mà bắt đóng góp mãi chúng tôi không có.
Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước và báo cáo của đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Khóa 13, nợ đọng xây dựng cơ bản trong xây dựng nông thôn mới trong cả nước hiện đã lên tới hơn 16.000 tỷ đồng.
Hiện trong các xã hoàn thành nông thôn mới chỉ có khoảng 30% là không còn nợ nần gì.
Còn lại phổ biến mỗi xã nợ từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do nhiều địa phương đã có biểu hiện nôn nóng.
Chạy theo thành tích trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Một số cán bộ lãnh đạo địa phương với tư duy muốn để lại dấu ấn trong nhiệm kỳ.
Nên đã cố gắng.
Vay vốn, xin tạm ứng vốn, giao công trình cho các nhà thầu thi công và nhận nợ để hoàn thành các tiêu chí đề ra.
Điều đáng nói là có cả những tiêu chí chưa phù hợp với điều kiện cụ thể của địa phương hoặc hiệu quả sử dụng rất thấp.
Hiện nguồn tiền nợ đọng đều phải trông chờ nhiều vào việc bán đất tại các khu quy hoạch của xã.
Nhưng đa phần đều trong tình trạng bắc nước chờ gạo.
Khi mà nhận bàn giao thì anh em tôi đã thống nhất với nhau.
Một là đối với địa phương.
Không có cái nguồn thu từ các công trình bến bãi, chợ.
Thì chúng tôi thực hiện công tác tiết kiệm chi đối với công tác chi thường xuyên.
Thế và phấn đấu là triển khai công tác đấu giá quyền sử dụng đất và giao đất có thu tiền.
Trong quá trình trả nợ thì với cái điều kiện như địa phương của tôi thì chắc chắn là sẽ khó khăn.
Bệnh thành tích trong xây dựng nông thôn mới không chỉ tạo ra những gánh nợ lớn.
Mà còn ảnh hưởng đến chủ trương tốt.
Đẹp xây dựng nông thôn mới của Đảng và Nhà nước ta. Để chữa căn bệnh trầm kha này phải có những phương thuốc đặc trị.
Quan trọng nhất vẫn là siết chặt kỷ cương trong đầu tư xây dựng cơ bản.